Quăng ở dưới đất. Đấy, nó không được lên cây, nó không bị bẩn đến các cái sản phẩm mình làm ra. Ở kỳ trước.
Phóng viên đã ghi nhận thực trạng ô nhiễm nước nghiêm trọng trên sông Bắc Hưng Hải.
Với chiều dài kênh chính hơn 200 km, được đào chủ yếu bằng sức người.
Hơn 60 năm nay, Bắc Hưng Hải vẫn được coi là công trình thủy lợi lớn nhất miền Bắc.
Đảm bảo nguồn nước tưới tiêu cho hơn 110.000 hectare đất canh tác.
Giải quyết vấn đề hạn hán, lũ lụt của bốn địa phương là Hà Nội, Hưng Yên, Bắc Ninh và Hải Dương.
Với khoảng 3 triệu người trong vùng ảnh hưởng.
Để khắc phục tình trạng nước quá ô nhiễm như thế này.
Người dân xã Đồng Than, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên chỉ còn cách chờ đợi một thời gian.
Cho chất bẩn lắng xuống mới dám tưới tiêu cho cây trồng.
Nước mình cho vào tháo vào trong này để ngưng được khoảng cỡ nửa tháng sau mình mới dùng, để cho có thể là lúc làm mình té phân té lân thì có thể té cả nó xuống dưới ao này.
Để nó cũng để tạo được cái kiềm là nó sẽ hạn chế bớt được cái chất bẩn ô nhiễm của nước.
Môi trường nước sạch thì cái bộ rễ của cây nó rất vàng.
Mình ném phân có thể 3 đến 5 ngày bắt đầu nó sẽ ăn được rồi.
Nhưng mà cái bộ rễ nó do nhiễm nước bẩn.
Nó bị đen, có khi ném phân phải 7 đến 10 ngày.
Cây nó mới thấy hồi phục màu xanh của phân mình bón.
Đây chỉ là một trong 110 hectare đất đang được người dân canh tác mỗi ngày.
Phải sử dụng nguồn nước tưới tiêu ô nhiễm lấy từ hệ thống kênh Bắc Hưng Hải.
Tình trạng ô nhiễm trên toàn hệ thống sông đang lên mức báo động.
Việc duy trì dòng chảy trên các trục sông nhằm giảm thiểu ô nhiễm.
Cạn kiệt nguồn nước, cải thiện môi trường sinh thái đang là bài toán khó.
Theo một báo cáo mới nhất của Viện Nước, Tưới tiêu và Môi trường.
Thuộc Viện Khoa học Thủy lợi Việt Nam.
Tổng lượng nước thải các loại xả vào hệ thống Bắc Hưng Hải.
Khoảng 453.195 m ba trên một ngày đêm.
Trong đó, nước thải sinh hoạt chiếm 58.
Nước thải công nghiệp và các cơ sở sản xuất kinh doanh chiếm hai mươi năm.
Nước thải làng nghề chiếm 2,6.
Nước thải chăn nuôi mười hai.
Và nước thải y tế chiếm 1,10.
Điều đáng nói là hầu như tất cả nước thải sinh hoạt, chăn nuôi, làng nghề.
Và 70 80% nước thải công nghiệp chưa được xử lý.
hoặc xử lý không đạt yêu cầu trước khi xả thẳng vào công trình thủy lợi.
Liên quan đến ô nhiễm trên sông Bắc Hưng Hải.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định xử phạt hành chính.
Tổng số tiền là 1 tỷ 50 triệu đồng.
Đối với ba doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực dệt may.
Do có vi phạm.
Về môi trường khi xả nước thải trái phép vào hệ thống thoát nước mưa.
Của khu công nghiệp dệt may Phố Nối, địa chỉ tại Yên Mỹ, Hưng Yên.
Trong đó, công ty Squidland Tech bị xử phạt 300 triệu đồng.
Xử phạt công ty May Thêu Khải Hoàn 400 triệu đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn dệt may Đại Hoa bị xử phạt số tiền 350 triệu đồng.
Quá trình đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Đã làm cho tình hình vi phạm pháp luật trong quản lý khai thác.
Và bảo vệ công trình thủy lợi ngày càng gia tăng nghiêm trọng.
Các tổ chức, cá nhân xả nước thải chưa qua xử lý.
Hoặc xử lý chưa đạt quy chuẩn kỹ thuật vào hệ thống công trình thủy lợi.
Diễn ra phổ biến, dẫn đến ô nhiễm nước trong hệ thống ngày càng trầm trọng.
Nhất là vào mùa nước cạn.
Tuy nhiên, công tác đấu tranh còn gặp nhiều khó khăn.
Do hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải trải dài đi qua nhiều địa phương.
Lại chịu ảnh hưởng của nhiều hoạt động từ các doanh nghiệp và người dân.
Do vậy, giải pháp lâu dài cần có sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Sự tham gia ủng hộ của người dân. Cái việc ô nhiễm sông ấy thì phải không chỉ diễn ra ở Bắc Hưng Hải đâu mà diễn ra ở trên nhiều vùng lãnh thổ Việt Nam. Trước đây thì có Đồng Nai, rồi có Thị Nghè, cái gọi kênh, thế và hiện giờ thì sông gọi là sông Cầu, rồi sông Nhuệ, sông Đáy vân vân cũng là đang bị ô nhiễm, mà cái tình trạng.
Nó diễn ra rất dài. Thế thì riêng cái Bắc Hưng Hải thì nó lại có một cái ý nghĩa rất lớn, bởi vì đấy là nó đi qua bốn tỉnh và cái hệ thống sông này là nó lại cung cấp nước cho cái vùng đồng bằng sông Hồng.
Tỉnh Hà Nội, Bắc Ninh, Hải Dương và Hưng Yên.
Nhưng mà đây có phải nói là cũng gần như là cái vựa lúa, vựa làm nông nghiệp.
Cho nên là cái sự ô nhiễm của sông này nó ảnh hưởng rất lớn đến sự phát triển kinh tế của cái vùng bốn tỉnh này.
Thế thì tại sao lại để dài như thế này?
Phải nói thật là lần thứ nhất là nó có rất nhiều nguyên nhân.
Nhưng cái nguyên nhân đầu tiên là tôi nghĩ rằng.
Tức là chúng ta làm cái quy hoạch về hệ thống sông chưa tốt.
thứ hai là chúng ta
Chúng ta quản lý sông lại cũng lại là quản lý đơn độc.
Quản lý không quản lý liên ngành, liên vùng.
Bởi vì sông là nó liên tỉnh, nó liên huyện, nó liên xã.
Phải xem lại các nguyên nhân.
Nguyên nhân trong đó có nguyên nhân khoa học.
Là có nguyên nhân gây ô nhiễm do các cái tác nhân.
Có hai nữa là nguyên nhân quản lý.
Thế thì nguyên nhân gây ô nhiễm tại sao lại như vậy?
Thứ nhất tức là nó gây ô nhiễm bởi vì là tôi cho rằng.
Nguyên nhân chính là do cái chuyện nước xả thải xuống cái hệ thống sông này này.
Không được xử lý trước khi xả ra sông.
đây là nguyên nhân chính
Thế thì vì sao như vậy thì lại nó liên quan đến vấn đề quản lý.
Tức là chúng ta không có hệ thống thu gom.
Thu gom các cái nước thải của các cái.
Những cái cơ sở công nghiệp cũng như làng nghề.
Cũng như là sinh hoạt của bốn cái tỉnh này.
Mà đi qua các hệ thống sông này ở sống trên men.
Cho nên là chúng ta không thu gom được.
Và chúng ta không xử lý được, chúng ta cứ xả trực tiếp ra sông.
Đấy là cái chuyện nên tôi cho đấy là nguyên nhân chính gây ra ô nhiễm cái.
Cho nên vấn đề là.
Khi đã là nguyên nhân chính thì ta phải xử lý tận gốc.
tức là ta phải giải quyết vấn đề nguyên nhân chính
Tức là tới đây ta phải thu gom làm sao được toàn bộ hệ thống nước thải.
Chưa xử lý của hai cái bên bờ sông của hệ thống sông này.
Đáng ngại tức là xong chúng ta xử lý xong chúng ta thải sông.
Thì đấy là vấn đề.
Thực ra mà nói thì các tỉnh này đã làm.
Nhưng mà làm nó chưa đến nơi đến chốn.
Mà làm nó mang tính chất manh mún.
Bởi vì lý do là chúng ta không đủ điều kiện về.
Không đủ điều kiện về tiềm lực.
Tức là trong cái đầu tiên là kinh phí.
Ta phải có đủ tiền để chúng ta xây.
Cái hệ thống thu gom của nước thải trong suốt.
Dọc các cái hệ thống sông Bắc Hưng Hải đó.
Bởi vì thứ hai nữa là chúng ta phải có nhà máy xử lý nước thải.
Và chúng ta sẽ.
Thì đấy là chúng ta cũng vướng ở mặt kinh phí.
Thứ hai nữa là mặt quản lý.
Tôi cho rằng trước đây chúng ta tư duy nó chưa thật chuẩn lắm.
Quản lý sông, quản lý đơn độc thì không được rồi.
Quản lý sông là phải quản lý liên vùng, liên ngành, liên tỉnh.
Cho nên tôi nghĩ đây là bài toán đặt ra vấn đề quản lý tới đây cho các tỉnh.
Và cái này Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo.
Cho nên không sẽ rất khó.
Không phải chỉ riêng hệ thống sông Bắc Hưng Hải đâu.
Mà cả nhiều hệ thống khác như sông Cầu, sông Đáy vân vân.
Thì tôi cho đây là bài toán quản lý.
Cho nên cũng lại nguyên nhân thứ hai là nguyên nhân quản lý.
Thế còn một cái nguyên nhân thứ ba mà tôi có lẽ xin phép được nói thẳng là.
Chúng ta làm không đến đầu đến đũa.
Ta làm không quyết liệt đến cùng.
Đáng ra ta đã đặt ra là ta phải làm đến cùng.
Ta tìm mọi giải pháp ta đến cùng.
Thì chúng ta thường là ai cũng thấy quan trọng.
Thế nhưng mà cuối cùng không giải quyết được đến cùng.
Cho nên cứ dở dang và nó gây ô nhiễm.
Bởi vì cái chuyện cái chức năng của sông là gì?
Chức năng của sông là cung cấp nước cho nông nghiệp, cung cấp nước cho sinh hoạt.
Chức năng của sông là dòng chảy.
Chức năng của sông là phù sa.
Thế nhưng mà gần như chúng ta để ô nhiễm, nó không làm đúng chức năng nữa.
Cho nên gây ra ảnh hưởng đến sự phát triển kinh tế của trước hết là của bốn tỉnh này.
Của Hà Nội, của Hưng Yên, của Hải Dương và của Bắc Ninh.
Cho nên đây là vấn đề tôi cho nó rất lớn và rất nóng.
Cho nên nghị tới đây phải đặt lên bàn của bốn tỉnh này, lãnh đạo bốn tỉnh.
Và tôi đề nghị Thủ tướng Chính phủ trao cho đồng chí Phó Thủ tướng chỉ đạo việc này.
Tôi cho là thứ nhất là đầu tiên là phải muốn là tìm được thuốc.
Phải tìm được nguyên nhân bệnh và phải chẩn đoán bệnh chính xác.
Thì ở đây tôi cho nguyên nhân đầu tiên là nguyên nhân là chúng ta không xử lý nước thải trước khi ra sông.
Vì vậy việc đầu tiên là phải có hệ thống thu gom nước thải toàn bộ ở tất cả các hệ thống mà định thải ra sông.
Ví dụ công nghiệp, làng nghề, rồi y tế, bệnh viện, sinh hoạt.
Sau đó ta thu gom lại, ta phải xử lý lại.
Ta xử lý lại có hai cách.
Một là ta xả ra sông, hai là ta sử dụng gọi là kinh tế tuần hoàn.
Ta sử dụng lại đúng cái nước đấy thì nó cũng rất là kinh tế.
Cho nên việc đầu tiên tôi nghĩ là phải có tiền để xây được hệ thống thu gom.
Và sau đó thì phải có hệ thống nhà máy nước xử lý nước thải trước khi thải ra sông.
Hoặc là trước khi sử dụng lại cái chất đấy.
Đây là việc đầu tiên.
Thế nhưng mà muốn làm được cái này, đầu tiên tôi phải phụ thuộc vào quy hoạch.
Cái lại cái quy hoạch phải đi đầu, bao giờ quy hoạch đi trước cũng được.
Quy hoạch vùng thượng lưu thế nào, hạ lưu thế nào, các thứ thế nào.
Để từ đấy chúng ta làm, ta thu gom hay ta xây dựng cái hệ thống thu gom.
Cũng như vậy là nó phù hợp với quy hoạch đấy.
Chứ nếu mà ta làm ngược thì lại sẽ không có tác dụng.
Cho nên là cái bước đầu tiên như bảo lại là phù đồ quy hoạch.
Thế còn cái thứ ba tôi xin nói lại, tức là vấn đề quản lý. Quản lý.
Quản lý là phải rõ ràng phân công trách nhiệm cho ai.
Ai làm cái này, tiềm lực ở đâu, lấy thế nào.
Và tôi nghĩ để kiểm điểm thường xuyên vì đây là vấn đề phải nói là vấn đề vô cùng lớn.
Đây là vấn đề ảnh hưởng đến một trong ba trụ cột phát triển bền vững của địa phương nói riêng.
Cũng như của nhà nước nói chung.
Cho nên đây không nói chuyện là chuyện gọi là chuyện chơi được.
Mà chúng ta thường nói, các đồng chí lãnh đạo nói chứ chúng ta không đánh đổi kinh tế bằng bất kỳ giá nào.
Tức là chúng ta không phải ta đổi mà lấy môi trường bẩn để có cái tăng.
Cho nên là đây là vấn đề là sự phát triển bền vững.
Thì tôi nghĩ cái này phải tuân thủ cái sự chỉ đạo của từ trên xuống dưới.
Của Quốc hội, của Đảng, của Chính phủ và của các lãnh đạo địa phương thì chúng ta mới làm được.
Và ta coi đây là một nhiệm vụ vô cùng quan trọng.
Nhiệm vụ chính trị, phát triển kinh tế như là chính trị của địa phương.
Thì nó ảnh hưởng đến môi trường, ảnh hưởng đến an sinh xã hội.
Ảnh hưởng nghèo đói của dân, ảnh hưởng đến bệnh tật của dân.
Cho nên là phải coi đấy là nhiệm vụ chung chính trị của từng địa phương.
Để mà chúng ta tất cả hệ thống vào cuộc.
Mà có phân vào cuộc cả hệ thống nhưng lại phân trách nhiệm rõ ràng.
Thì tôi nghĩ là về rút kinh nghiệm mới xử lý được vấn đề môi trường tận gốc.
Còn cái cuối cùng đương nhiên là trong quá trình đã khai thác rồi, đã xử lý rồi.
Ai làm tốt thì phải có khen chê rõ ràng mà công khai minh bạch ra.
Nơi này làm tốt, nơi này không làm tốt.
Và chúng ta nếu cuối cùng mà chúng ta đã có tất cả giải pháp rồi mà làm vẫn không tốt.
Tôi đề nghị phải có chế tài xử lý.
Mà chế tài phải tương xứng với những cái gây ô nhiễm.
Như trong luật đã ghi rõ, tức là ai gây ô nhiễm nhiều thì phải trả nhiều.
Thì cái này nên thể hiện thế.
Thì tôi nghĩ là có lẽ các cái doanh nghiệp cũng như nhân dân sẽ có trách nhiệm hơn.
Để bảo vệ những cái dòng sông của trong hệ thống Bắc Hưng Hải.
Cái hệ thống mà nói chung là tạo ra một cái nguồn sản phẩm nông nghiệp rất là lớn cho đồng bằng Bắc Bộ.
Bảo vệ môi trường, trong đó có an ninh nguồn nước.
Cần được đặt ở vị trí trung tâm của các quyết định phát triển.
Phát triển kinh tế phải hài hòa với thiên nhiên, tôn trọng quy luật tự nhiên.
Không đánh đổi môi trường lấy tăng trưởng kinh tế.
Lấy việc bảo vệ sức khỏe của nhân dân là mục tiêu hàng đầu.